Tây Nguyên đang bước vào thời kỳ cuối của mùa khô, nhưng nắng nóng vẫn hết sức gay gắt, gia tăng nguy cơ cháy rừng, đặc biệt là tình trạng phá rừng, khai thác gỗ, lấn chiếm đất sản xuất trái phép tại các vườn quốc gia, khu bảo tồn thiên nhiên trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Để bảo vệ những diện tích rừng tự nhiên, các chủ rừng đã và đang tích cực triển khai nhiều biện pháp nhằm hạn chế thấp nhất tình trạng phá rừng.
Khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô có diện tích hơn 26.800 hectare, trong đó có 21.600 hectare được bảo vệ nghiêm ngặt.
Tại đây có nhiều loại động vật, thực vật nguy cấp quý hiếm. Áp lực nhất đối với lực lượng kiểm lâm trong khu bảo tồn là lâm tặc ngày càng tinh vi và manh động, liều lĩnh.
Riêng trong năm 2019, hạt kiểm lâm khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô đã phát hiện và xử lý tổng số 21 vụ vi phạm lâm luật với 23 đối tượng, trong đó có 3 vụ vi phạm nghiêm trọng.
Đơn vị đã hoàn thiện hồ sơ chuyển công an huyện Eak đề nghị điều tra khởi tố 22 đối tượng.
Trước cái tình hình mà áp lực hiện nay rất lớn như vậy thì Ban quản lý khu bảo tồn thiên nhiên Ea Sô đã chỉ đạo cho các trạm đội, nhất là tăng cường công tác quản lý bảo vệ rừng và tăng cường tuần tra giám sát trên toàn địa bàn được giao.
Thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật của nhà nước về công tác quản lý bảo vệ rừng, phát triển rừng.
Tương tự tại vườn quốc gia York Don.
Được giao quản lý bảo vệ hơn 115.000 hectare rừng, trong đó diện tích rừng khộp chiếm đến 96.
Những năm qua, tình trạng dân di cư tự do vào sinh sống sát bìa rừng của vườn quốc gia York Don khá đông.
Trong đó có nhiều hộ không có đất sản xuất nên sẵn sàng xâm nhập vào vườn quốc gia để khai thác lâm sản, săn bắt động vật và phá rừng.
Lấn chiếm đất sản xuất gây nhiều khó khăn cho lực lượng quản lý bảo vệ rừng.
tương tự tại vườn quốc gia york dome trong đó có nhiều hộ không có đất sản xuất nên sẵn sàng xâm nhập vào vườn quốc gia york dome
Hiện nay cùng với nỗ lực của các cấp các ngành trong tỉnh, các chủ rừng đang triển khai lực lượng ngày đêm kiểm tra, canh gác, mật phục.
Chốt chặn nhằm kịp thời phát hiện, ngăn chặn sự xâm nhập của các đối tượng từ bên ngoài vào phá rừng, khai thác gỗ và lấn chiếm đất rừng trái phép để lấy đất sản xuất.
Đặc biệt là trong thời điểm cuối mùa khô Tây Nguyên như hiện nay.